Thành phố Hồ Chí Minh hiện có nhiều dự án treo đã kéo dài đến hàng chục năm nay.
Không những làm ảnh hưởng rất lớn đến phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Mà còn làm cho người dân sống trong khu vực dự án treo có cuộc sống vô cùng khó khăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Lê Minh Tấn năm nay 65 tuổi, là tổ trưởng tổ 60 khu phố 5, phường 7, quận 8.
Gia đình ông đã sống ở đây nhiều thế hệ, nhưng giờ đây ông chỉ có nguyện vọng duy nhất.
Là được làm lại ngôi nhà cho khang trang, sạch sẽ hơn.
Lý do đường đã cao hơn nhà nên một trận mưa nhỏ nước cũng từ bên ngoài chảy vào nhà gây ngập nước.

Không những gia đình ông Tấn mà hầu hết các hộ gia đình ở khu vực này.
Cũng đều chung cảnh ngộ về dự án treo của cầu Phú Định.
Họ phải sống trong những ngôi nhà ổ chuột ẩm thấp.
Mỗi ngày đi làm hoặc đưa con đi học đều phải qua phà rất khó khăn. Cái dự án thì cũng nghe nói là 10, 15 năm nay rồi mà người dân cũng mong muốn có mà chờ mãi cũng không thấy. Ở địa phương ở đây.
Cảm thấy là coi như dòng sông này thì nó rất ngắn, nhưng mà bây giờ mình muốn cho nó coi như hoàn thành sớm cái cầu để người dân qua lại ở địa phương cho nó thuận lợi hơn, chứ nhiều khi giờ đi thì nó khó khăn quá.
Mong chính quyền nhà nước coi như là ráng cố gắng làm được.
Để mà nhân dân, coi như người dân người ta được đi qua lại cho nó thuận tiện.
Cùng với dự án treo của cầu Phú Định, người dân ở đây còn phải khổ sở.
Với dự án treo công trình chống ngập khu vực sông Cần Giuộc.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ đầu tư và công ty cổ phần Trung Nam.
Đã ngừng thi công 3 năm nay.
Hàng ngày lưu lượng người qua khu vực này rất.

Này bị thu hẹp và di chuyển vô cùng khó khăn, tắt đường thường xuyên diễn ra.
Hy vọng của người dân quận 8 là công trình cầu Phú Định sớm được khởi công.